Ngày 21 tháng 11 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã diễn ra lễ khai mạc Tuần Văn hóa Du lịch.
Di sản xanh, nơi gặp gỡ con người và thiên nhiên lần thứ hai tại Hà Nội năm 2017.
Đây là hoạt động thiết thực hướng tới kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam ngày 23 tháng 11.
Tuần văn hóa du lịch di sản xanh, nơi gặp gỡ con người và thiên nhiên lần thứ hai tại Hà Nội.
Bao gồm nhiều hoạt động hấp dẫn như triển lãm ấn tượng di sản thiên nhiên Việt Nam.
Cho thấy một bức tranh tổng quát về di sản thiên nhiên của Việt Nam.
Trưng bày nội dung di sản xanh theo hành trình con nước.
Nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của các dân tộc dọc theo lưu vực sông Cầu.
Đi kèm giữa thiên nhiên, giữa cái di sản vật thể và phi vật thể thì chúng ta lại có cả di sản xanh nữa.
Điều này là nó góp thêm cái sự hấp dẫn cho du khách, hấp dẫn cho cái địa phương mà du khách người ta muốn khám phá.
Khu vực trưng bày của các tỉnh, thành phố bao gồm các mô hình, hiện vật, hình ảnh, băng hình.
Nghệ thuật sắp đặt, sinh vật cảnh, đồng thời trình diễn nghệ thuật và thao tác tay nghề.
Đặc biệt, đây cũng là nơi giới thiệu những loại hình nghệ thuật.
Lễ hội đặc trưng mang đậm bản sắc vùng miền của cư dân sinh sống tại các di sản thiên nhiên.
Khu dự trữ sinh quyển như ca trù, chèo, hát bài chòi, đờn ca tài tử, hò ví dặm, hát chầu văn, hát then, diễn xướng dân gian và các hoạt động giao lưu văn hóa cộng đồng. Tôi thấy rằng là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đặt ra một cái đề tài tuần lễ văn hóa.
diễn xướng dân gian và các hoạt động giao lưu văn hóa cộng đồng
Cho nên cái việc này chúng ta cần thiết là chúng ta phải cố gắng quảng bá truyền thông nhiều hơn nữa.
Để làm sao, tức là khi chúng ta tiếp cận đối với các hoạt động du lịch trong tương lai.
Thì tôi nghĩ rằng vừa là bảo vệ môi trường nhưng đồng thời là cái triển lãm này.
Nó cũng đem đến đồng hành cho vấn đề là nhân dân nói chung, là coi nhất là cái lớp trẻ hiểu hơn về vấn đề hiện nay cái môi trường của chúng ta.
Tuần văn hóa du lịch di sản xanh, nơi gặp gỡ con người và thiên nhiên lần thứ hai tại Hà Nội hai nghìn mười chín.
Là hoạt động văn hóa có ý nghĩa.
Thông qua hình thức tuyên truyền trực quan, góp phần quảng bá hiệu quả về di sản văn hóa, di sản thiên nhiên của Việt Nam.
Thúc đẩy phát triển du lịch, đồng thời nâng cao ý thức của cộng đồng.
Trong việc cùng chung tay bảo tồn di sản văn hóa, di sản thiên nhiên của dân tộc.